Thưa quý vị, hôm nay 16 tháng 9, Cục Hải quan Thành phố Hồ Chí Minh cho biết đã tiến hành kiểm tra và ngăn chặn kịp thời.
Vụ việc vận chuyển trái phép ngoại tệ ra nước ngoài với thủ đoạn hết sức tinh vi.
Tạm giữ tăng vật là ngoại tệ với số lượng lên đến 1 triệu đô la Mỹ.
Qua soi chiếu và kiểm tra thực tế, phát hiện hai hành khách mang theo hai vali.
Trong mỗi vali có 6 cọc giấy phủ bằng hóa chất đen nhằm qua mắt quá trình soi chiếu của cơ quan hải quan.
Bên trong ẩn chứa hình ảnh tờ tiền mệnh giá 100 đô la Mỹ, không nhìn thấy được số series và được bọc trong ni lông bên ngoài.
Tổng số tăng vật là ngoại tệ mệnh giá hơn 1 triệu đô la Mỹ.
Hiện vụ việc đang được Cục Hải quan và Công an quận Tân Bình, tp Hcm tiếp tục phối hợp điều tra làm rõ.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát, lực lượng bộ đội biên phòng Hà Tĩnh đã phát hiện bắt giữ hai đối tượng vận chuyển trái phép 3 kg ma túy.
Khi bị phát hiện, hai đối tượng bỏ chạy nhưng ngay lập tức đã bị khống chế bắt giữ.
Một trong hai đối tượng cầm theo một chiếc ba lô bên trong có 2 kg ma túy đá và 1 kg ketamin.
Đối tượng mang ba lô bị bắt giữ là Hoàng Công Hưởng, chú huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An.
Hưởng khai nhận đã cắt rừng qua Lào mua ma túy với ý định đưa về Việt Nam bán kiếm lời.
Ba kg ma túy trên đối tượng mua với giá 17.000 usd.
Ngày hôm nay 16 tháng 9, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Thuộc phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Đồng Tháp đã kịp thời giải cứu.
Một nam thanh niên khoảng 30 tuổi có biểu hiện bất thường đang đứng ở trên mái nhà của một người dân.
Nam thanh niên được phát hiện ở trên nóc nhà của người dân tại ấp An Định, xã An Bình, huyện Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp.
Sau khi thuyết phục không được, lực lượng công an đã tiếp cận khống chế, đưa được năm thanh niên xuống đất an toàn.
Tiến hành test nhanh, người này âm tính với chất ma túy.
Qua xác minh, thanh niên này là Nguyễn Tuấn Vũ, chú huyện Cao Lãnh, có tiền sử mắc bệnh tâm thần.
Bỏ nhà đi từ ngày 14 tháng 9, lực lượng công an đã bàn giao Vũ cho gia đình đưa về nhà quản lý.
Đinh Ngọc Long, trú tại thành phố Thái Nguyên, vừa bị Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Công an tỉnh Lạng Sơn bắt giữ về hành vi lừa đảo qua mạng xã hội, chiếm đoạt trên 600 triệu đồng.
Ngày bốn tháng 8, Long dùng tài khoản mạng xã hội kết bạn với chị Trần Thị Thu Hằng, chú thành phố Lạng Sơn.
Long tự nhận là nhân viên phân phối thực phẩm xuất xứ Hàn Quốc và gửi cho chị Hằng một đường link trang web.
Để đặt 35 thùng nước ngọt với giá 18 triệu đồng.
Sau khi nhận được tiền, Long không chuyển hàng mà chặn liên lạc, chiếm đoạt tiền.
Với thủ đoạn này, Long đã lừa đảo hơn 20 người khác, chiếm đoạt tổng số tiền trên 600 triệu đồng.
Hiện vụ việc tiếp tục được điều tra làm rõ.
Do ảnh hưởng của thiên tai nên từ đêm ngày 15 đến chiều ngày 16 tháng 9.
Nhiều địa phương của tỉnh Hà Giang có mưa to đến rất to trong nhiều giờ, dẫn đến ngập úng, sạt lở đất.
Gây thiệt hại nhiều tài sản hoa màu của người dân, ước tính khoảng gần 4 tỷ đồng.
Theo báo cáo của Văn phòng Thường trực Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Hà Giang.
Tại huyện Hoàng Su Phì có hai người bị thương do đất đá sạt lở làm đổ nhà.
Tại các huyện Quang Bình, Yên Minh, Đồng Văn, Hoàng Su Phì.
Mưa lớn gây thiệt hại hàng chục ngôi nhà, hàng trăm hecta hoa màu bị ngập úng, gãy đổ.
Nhiều tuyến đường liên thôn liên xã bị đất đá sạt lở gây ách tắc giao thông cục bộ.
Mưa lớn trong nhiều giờ đã khiến trôi sập hai cây cầu ở huyện Quang Bình.
Tại Hà Nội, sáng nay, Thiếu tướng Tiến sĩ Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã dự lễ khai giảng năm học mới của trường Cao đẳng Cảnh sát Nhân dân 1.
Năm học 2021-2022, với quyết tâm, nỗ lực của tập thể lãnh đạo.
Cán bộ, giảng viên và học viên, nhà trường đã có nhiều chuyển biến trên nhiều mặt công tác.
Hoàn thành xuất sắc các nhiệm vụ được giao, góp phần đưa nhà trường phát triển ngày càng bền vững.
Nhà trường đã triển khai thực hiện nghiêm túc các quy định của Bộ Công an về công tác tuyển sinh.
Chiêu sinh, nhập học cho các hệ học, đảm bảo tiến độ và chất lượng.
Giả soát, sửa đổi, bổ sung hệ thống giáo trình, tài liệu dạy học phù hợp với yêu cầu đào tạo.
Bồi dưỡng cán bộ, chiến sĩ và thực tiễn các mặt công tác của lực lượng công an nhân dân.
Triển khai thực hiện nghiêm túc các quy định về công tác kiểm định, đánh giá chất lượng đào tạo.
Đối với các bậc học, loại hình đào tạo, đảm bảo chuẩn chất lượng đầu ra đối với các khóa học viên của nhà trường.
Phát biểu tại lễ khai giảng, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến ghi nhận, biểu dương và đánh giá cao những kết quả nổi bật.
mà trường cao đẳng cảnh sát nhân dân i đã đạt được trong năm học hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi hai
Để tiếp tục nâng cao chất lượng đào tạo, giúp học viên sau khi tốt nghiệp có thể bắt nhịp ngay với yêu cầu của công tác chiến đấu.
Thứ trưởng Lê Văn Tuyến lưu ý nhà trường tiếp tục quán triệt triển khai, cụ thể hóa các nghị quyết của Ban Chấp hành Trung ương.
Đảng ủy Công an Trung ương về đổi mới căn bản toàn diện giáo dục đào tạo trong Công an Nhân dân.
Nhất là nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh.
Chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Tập trung xây dựng đề án phát triển nhà trường đến năm 2025, định hướng đến năm 2030.
Trong đó cần xác định rõ quy mô đào tạo của nhà trường, các ngành nghề đào tạo, lộ trình, kế hoạch thực hiện cụ thể.
Ngay sau lễ khai giảng, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến đã làm việc với trường Cao đẳng Cảnh sát Nhân dân 1.
Về một số nội dung liên quan đến công tác hậu cần tài chính.
Đối với các đề xuất cụ thể của nhà trường, Thứ trưởng giao các.
Chức năng rà soát, xem xét, tính toán cụ thể dựa trên cơ sở quy mô phát triển, định hướng của nhà trường.
Để vừa đảm bảo mục tiêu đầu tư đồng bộ hiệu quả, vừa tránh lãng phí.
Ngày hôm nay, Đảng bộ Cục Hậu cần Bộ Công an đã tổ chức hội nghị nghiên cứu học tập.
Quán triệt và triển khai thực hiện các nghị quyết Hội nghị Trung ương 5 và nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Hội nghị được tổ chức nhằm quán triệt để cán bộ đảng viên nắm vững những nội dung cơ bản.
Nhất là những nội dung cốt lõi và những điểm mới trong các văn kiện nghị quyết của Trung ương Đảng, Bộ Chính trị.
Từ đó tạo sự thống nhất về nhận thức, tư tưởng và hành động, quyết tâm chính trị mới trong triển khai thực hiện nghị quyết.
Các cán bộ đảng viên nâng cao tinh thần trách nhiệm, lắng nghe báo cáo viên truyền đạt để nắm vững những nội dung cơ bản.
Đồng thời kết hợp nghiên cứu tài liệu để có phương pháp tiếp cận, nhận thức đầy đủ, liên hệ trực tiếp công tác chuyên môn của các đơn vị.
Chức trách, nhiệm vụ của cá nhân, góp phần nâng cao bản lĩnh chính trị, hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Tại hội nghị, các đại biểu đã truyền đạt nội dung của các nghị quyết hội nghị Trung ương năm.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13 và nghị quyết số 12 nqtvk ngày 16 tháng 3 năm 2022 của Bộ Chính trị.
Về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Sáng nay, Công an thành phố Hà Nội tổ chức lễ phát động hành trình Giọt máu nghĩa tình 2022.
Hành trình Giọt máu nghĩa tình 2022 sẽ được tổ chức tại 11 điểm thuộc Công an thành phố và công an các quận, huyện, thị xã.
Trong một tháng, kể từ ngày 16 tháng 9 đến ngày 17 tháng 10, thực hiện chỉ tiêu hiến tặng 2.300 đơn vị máu.
Để cấp cứu điều trị bệnh nhân tại Bệnh viện 19 tháng 8 Bộ Công an, Viện Huyết học và.
Truyền máu Trung ương, Bệnh viện Trung ương Quân đội 108 và Bệnh viện Việt Đức.
Đây là hoạt động thiết thực ý nghĩa, lan tỏa thông điệp mỗi giọt máu cho đi, một cuộc đời ở lại.
Gắn với hình ảnh đẹp của người chiến sĩ công an thủ đô, bản lĩnh, nhân văn, vì nhân dân phục vụ.
Ngày hôm nay, đoàn công tác của Công an tỉnh Hà Nam đã tới thăm hỏi, chia buồn, động viên và trao số tiền.
150 triệu đồng cho gia đình ba liệt sĩ công an nhân dân đã hy sinh trong vụ cháy.
Phường Quan Hoa, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Đoàn công tác đã gửi lời chia buồn sâu sắc đến thân nhân các liệt sĩ, đồng thời nhấn mạnh sự dũng cảm hy sinh quên mình.
Quyết tâm bảo vệ tính mạng và tài sản của nhân dân của Thượng tá Đặng Anh Quân, Thượng úy Đỗ Đức Việt.
Và hạ sĩ Nguyễn Đình Phúc, cán bộ cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Sự hy sinh của các đồng chí đã để lại niềm tiếc thương vô hạn đối với đồng chí, đồng đội và nhân dân cả nước.
Đồng chí là tấm gương sáng để cán bộ chiến sĩ công an học tập noi theo.
Noi gương sự hy sinh anh dũng của ba đồng chí, Công an tỉnh Hà Nam đã tổ chức phát động cán bộ, chiến sĩ.
Đoàn viên, hội viên trong toàn lực lượng học tập gương chiến đấu quên mình của ba liệt sĩ.
Và phát động quyên góp 150 triệu đồng giúp đỡ động viên gia đình, người thân của các liệt sĩ.
Vơi đi phần nào những đau thương mất mát và chia sẻ những khó khăn trong cuộc sống.
Tại tỉnh Hậu Giang, mô hình tuyên truyền pháp luật.
Lắng nghe ý kiến nhân dân gắn với công tác an sinh xã hội vừa được ra mắt.
Nhằm tạo sự gắn kết giữa lực lượng công an và người dân.
Cũng như phát huy được vai trò của bà con trong công tác bảo đảm an ninh trật tự ở cơ sở.
Mô hình do phòng cảnh sát hình sự làm trưởng ban chỉ đạo, có nhiệm vụ phối hợp.
Cùng các phòng nghiệp vụ công an tỉnh, công an huyện Châu Thành và Ủy ban nhân dân xã Đông Phú.
Thường xuyên cập nhật, tổ chức các buổi tuyên truyền về chủ trương, chính sách của Đảng.
Pháp luật của nhà nước, phương thức thủ đoạn hoạt động của các loại tội phạm.
Tác hại của ma túy, các giải pháp phòng ngừa, tham mưu cho các ngành chức năng.
Cũng như tranh thủ vận động mạnh thường quân hỗ trợ tạo việc làm, giúp vốn cho bà con.
Có hoàn cảnh khó khăn, người thuộc diện tái hòa nhập cộng đồng và gia đình.
Để họ tự tin vươn lên, không tái phạm, tích cực tham gia cùng địa phương.
Trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Ngoài ra, thông qua mô hình là dịp để bà con đóng góp các ý kiến xây dựng.
Đối với lực lượng công an cũng như về tình hình an ninh trật tự.
Tại lễ ra mắt mô hình, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hậu Giang trao tặng 10 xe đạp.
Gần 1 tấn gạo cùng 30 phần quà cho các em học sinh và người dân có hoàn cảnh khó khăn.
Từ nguồn vận động mạnh thường quân.
Hơn 5 kg thuốc lắc trị giá hơn 2,5 tỷ đồng là vật chứng trong chuyên án ma túy.
Vừa được công an tỉnh Đồng Nai triệt phá.
Đây là số lượng thuốc lắc lớn nhất mà công an tỉnh Đồng Nai phát hiện bắt giữ trong thời gian vừa qua.
Ba đối tượng bị bắt giữ bao gồm Lê Văn Trường, Lê Thị Thu Huyền và Võ Ninh.
Ngày 9 tháng 9, Võ Ninh bị bắt quả tang đang tàng trữ trái phép chân ma túy.
Tại khu phố 3, phường Long Bình Tân, thành phố Biên Hòa, thu giữ 357 viên thuốc lắc.
Ninh khai nhận bản thân nghiện ma túy, số ma túy trên mua của Trường và Huyền với giá là 20 triệu đồng.
Điều tra mở rộng, công an tỉnh Đồng Nai bắt và khám xét nơi ở của Trường và Huyền.
Thu giữ gần 10 viên thuốc lắc loại MDMA có trọng lượng hơn 5 kg cùng nhiều hung khí tự chế.
Số ma túy trên Trường mua về phân lẻ bán cho người nghiện ở tỉnh Đồng Nai và các tỉnh phía Nam.